Trong những năm qua, các cấp hội nông dân tỉnh Thanh Hóa không chỉ hỗ trợ hội viên tiếp cận nguồn vốn vay ưu đãi từ quỹ hỗ trợ nông dân.
Mà còn có nhiều hoạt động thiết thực giúp hội viên sử dụng có hiệu quả nguồn vốn vay, đem lại thu nhập và hiệu quả kinh tế cao.
Được quỹ hỗ trợ nông dân cho vay 500 triệu, 6 hộ dân ở xã Trúc Lâm, huyện Tĩnh Gia đầu tư 100 dàn bè nuôi hàu đại dương.
Qua hơn 4 tháng, hàu phát triển nhanh, tỷ lệ sống cao, cứ 20 đến 30 dàn bè thì sản lượng đạt gần 3 tấn một vụ. Mỗi hộ nuôi thu lãi từ 40 đến 60 triệu đồng. Trong cái thời gian tới mà thì cũng mong rằng thì các cấp hội cũng như thể là Hội Nông dân tỉnh có cái chế độ chính sách để hỗ trợ cái vay cái thời gian, cái vốn vay nó dài cái thời.
Là các hộ gia đình nói chung để có cái hướng đầu tư nó bền vững hơn và nó được lâu dài hơn. Từ nguồn quỹ hỗ trợ nông dân trung ương và tỉnh hội, hàng trăm hộ nông dân trên tại Tĩnh Gia đã được vay vốn ưu đãi với tổng số tiền hơn 4,6 tỷ đồng.
Để đầu tư vào các dự án chăn nuôi gia súc, nuôi trồng thủy sản.
Nhiều mô hình hoạt động hiệu quả, đến nay các tổ vay vốn đã trở thành đối tác tin cậy của bà con nhân dân.
Để tổ chức tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật cho các cái gia đình đó. Thông qua đó người ta có kiến thức, người ta có kỹ thuật nên người ta chăn nuôi, nên là tránh được cái sự rủi ro và có thể nói là người ta có thêm kiến thức trong sản xuất chăn nuôi nên người ta tổ chức triển khai là kết quả rất là tốt. Để phát huy tốt hiệu quả nguồn vốn hỗ trợ nông dân, Hội Nông dân tỉnh Thanh Hóa đang đề nghị với Trung ương hội mở rộng các mô hình phát triển kinh tế.
Từ đó tạo điều kiện về vốn vay giúp các gia đình hội viên sản xuất kinh doanh, nhân rộng các điển hình tiên tiến trong việc sử dụng vốn vay để thoát nghèo và làm giàu.